Hệ quả là đầu giờ chiều nay nắng nóng đã xảy ra trên diện rộng ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và khu vực Sơn La, Hòa Bình.
Trong đêm nay, vùng hội tụ gió yếu trên mực 1.500 m vẫn gây ra mưa rông cục bộ cho một số nơi thuộc khu vực vùng núi phía Bắc.
Ngày mai dãnh áp thấp có trục khoảng từ 24 đến 27 độ vĩ Bắc, nối với vùng áp thấp phía Tây.
Đang có xu hướng mở rộng hơn nữa về phía đông nam.
Do đó mà tình trạng nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Và các tỉnh thuộc khu vực sườn đông dãy Hoàng Liên Sơn.
Bao gồm các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình với mức nhiệt cao trong khoảng 35 ba mươi bảy độ.
Với Trung Bộ suốt dọc các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Chịu ảnh hưởng của đới gió khô nóng do đới gió Tây Nam vượt dãy Trường Sơn gây ra hiệu ứng phơn.
Nên trưa nay nhiệt độ trên khu vực hầu hết đều phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi còn trên 37 độ.
Tình trạng nắng nóng này sẽ tiếp tục tái diễn.
Vào ngày mai khi mà hiệu ứng phơn do đới gió Tây Nam này gây ra vẫn còn được duy trì.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này đạt mức 35 ba mươi tám độ.
Một số nơi ở vùng núi phía Tây có thể còn xuất hiện mức nhiệt trên 38 độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận vẫn là nơi bầu không khí dịu mát hơn cả ở miền Trung.
Khi mà nhiệt độ ngày mai ở đây duy trì ở mức từ 32 đến 35 độ.
Với khu vực phía Nam trong đêm nay và ngày mai, gió mùa Tây Nam có cường độ suy yếu.
Ngoài ra, ở tầng không khí trên mực 5.000 m, vùng hội tụ gió Tây Nam gây mưa rông nhiều nơi.
Cho khu vực Nam Bộ trong suốt những ngày qua cũng suy yếu đi.
Vì vậy mà mưa rông ở cả hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Giảm xuống mức độ giải rác và tập trung vào thời điểm chiều tối.
Ban ngày trời có nắng đan xen trên cả hai khu vực nên nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên.
Phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng 30 đến 33 độ.
Trên biển, thời tiết tại cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Vẫn duy trì hướng gió thịnh hành là hướng Tây Nam nhưng với cường độ suy yếu dần.
Ở khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trời nắng giáo với cường độ gió Tây Nam.
Phổ biến ở mức cấp 4.
Đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa, đôi lúc có mưa rông vài nơi và gió Tây Nam.
Thổi ở mức trung bình cấp 3, cấp bốn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.